Sau khi xuất siêu tới 2,5 tỷ đô la Mỹ trong năm 2016, thì sang tháng 2 năm nay, Việt Nam đã nhập siêu ở mức 1,2 tỷ đô la Mỹ.
Số liệu này cho thấy trong cơ cấu lĩnh vực nhập khẩu của Việt Nam vẫn còn phụ thuộc rất lớn vào nguyên phụ liệu từ bên ngoài.
Theo Tổng cục Hải quan, cán cân thương mại hàng hóa Việt Nam trong tháng 2 năm 2017 thâm hụt 1,2 tỷ đô la Mỹ, bằng 9,2% kim ngạch xuất khẩu.
Với con số nhập siêu 1,2 tỷ usd trong tháng, trung bình Việt Nam ghi nhận nhập siêu 40 triệu usd một ngày, tương đương 900 tỷ đồng.
Đáng nói con số nhập siêu 1,2 tỷ đô la Mỹ là số lớn trong đầu năm 2017, bởi so với các tháng cuối của năm 2016, tháng nhập siêu cao nhất cũng chỉ vài trăm triệu đô la Mỹ.
Đấy, nhập siêu đầu năm, nhưng mà nếu mà nói trong ngắn hạn nhé, thì theo tôi nghĩ thì đó lại là một cái hiện tượng mà để nó tạo ra cái hoạt động sản xuất trong nước. Tại vì lúc nãy có nói là cái nền kinh tế của Việt Nam mình nó giống như cái đoàn tàu đi nghiêng ấy. Đấy, có nghĩa là cái sản xuất của mình cũng bị phụ thuộc rất nhiều vào bên ngoài. Chủ yếu cái giá trị thặng dư và cái bội chi trong cán cân thương mại thì nó lại do các cái doanh nghiệp FDI đem lại, và các doanh nghiệp nội của Việt Nam lại là những cái doanh nghiệp tạo ra nhập siêu lớn. Cho nên chúng ta sẽ nhìn thấy là nếu nhập siêu lớn thì tức là tốc độ tăng trưởng và khả năng.
Phát triển của các doanh nghiệp Việt Nam đang lớn lên.
Tuy nhiên, nhập siêu tăng cao ngay từ đầu năm cũng khiến nhiều chuyên gia lo ngại.
Về tình trạng thâm hụt sẽ kéo dài đối với cán cân thương mại Việt Nam.
Do ảnh hưởng của tỷ giá tăng khi giá trị nhập khẩu cao hơn giá xuất khẩu.
Lo ngại đây là gì? Là nó đặt ra cái áp lực đối với chúng ta về nhập siêu lớn của năm nay.
Và từ đó nó tạo ra áp lực đối với liên quan đến cán cân thanh toán.
Liên quan đến tỷ giá và cả cái nguồn vốn ngoại tệ của chúng ta để thanh toán xuất nhập khẩu.
Các chuyên gia cho rằng, nhìn vào cơ cấu ngành hàng nhập khẩu của Việt Nam cho thấy.
Một bức tranh không hề mới khi phần lớn tỷ lệ nhập khẩu nhiều sản phẩm trọng điểm.
Như máy móc, thiết bị, linh kiện điện tử, sắt thép và phụ liệu diệt may đều tăng cả lượng và giá trị.
Điều này cho thấy nền kinh tế Việt Nam vẫn đang quá chú trọng vào công nghiệp chế biến và gia công.
Lắp ráp mà hầu như chưa có sản phẩm hỗ trợ.
Đây là một trong những điểm hạn chế khiến nền kinh tế chưa tận dụng được giá trị tăng cao từ hoạt động xuất khẩu.